Với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, ông Bùi Văn Lích, Chủ tịch Liên đoàn Lao động huyện Lạc Sơn, nguyên trưởng phòng Kinh tế và Hạ tầng huyện Lạc Sơn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã phát hiện việc kinh doanh vận tải hành khách trên địa bàn huyện Lạc Sơn năm 2021 có nhiều sai phạm.
Trong đó, với vai trò là trưởng phòng kinh tế và hạ tầng huyện Lạc Sơn, Bùi Văn Lích đã chỉ đạo Đinh Thanh Bình là chuyên viên kiêm thủ quỹ nộp không đầy đủ tiền phí xe ra vào bến xe khách Lạc Sơn vào kho bạc nhà nước, chi tiêu không đúng quy định gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.